Lợi dụng cơ quan chức năng phân tán lực lượng phòng chống dịch covid mười chín.
Xe quá tải đã bùng phát tại nhiều tuyến đường trên địa bàn cả nước.
Riêng trong tháng 10, lực lượng chức năng kiểm tra hơn 3.300 xe.
Trong đó có 335 xe vi phạm, tước hơn 80 giấy phép lái xe.
Xử phạt nộp kho bạc nhà nước hơn 2,5 tỷ đồng.
Trước tình hình trên, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị UBND các tỉnh thành phố.
Chỉ đạo công tác phối hợp giữa các lực lượng công an, thanh tra giao thông.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị số 32 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc tăng cường công tác kiểm soát tải trọng phương tiện giao thông.
Các địa phương phối hợp xử lý, không để tái diễn tình trạng xe quá tải.
Ban an toàn giao thông cấp tỉnh chỉ đạo áp dụng biện pháp kiểm soát tải trọng xe.
ngay từ đầu nguồn hàng, đồng thời đề nghị ubnd các địa phương.
Chỉ đạo các cơ quan chức năng nghiên cứu đầu tư lắp đặt các trạm kiểm soát tải trọng xe cố định tự động.